Rác, cuộc gọi lừa đảo. Giải pháp được đưa ra đó là ứng dụng công nghệ Voice Brand Name.
Đây là công nghệ cho phép hiển thị tên tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp trên thiết bị điện thoại khi có cuộc gọi đến mà người dân không cần phải lưu danh bạ trước đó.
Với công nghệ này, các cuộc gọi sẽ được định danh để người dùng lựa chọn và hạn chế tình trạng giả mạo qua mạng viễn thông.
Ngoài ra thì những cái cuộc gọi rác mà với các số tổng đài ảo hoặc là những cái số mà không được nhận diện thì nó cũng sẽ được hạn chế bớt.
Và khi mà có những cái lừa đảo xảy ra thì cũng có thể từ đó có thể truy vết được.
Ví dụ như những cái đơn vị mà họ sử dụng voice brand name nhưng mà với mục đích marketing hoặc là lừa đảo thì cũng có thể là từ đó thì có thể nhận diện và truy vết được.
Đối với các doanh nghiệp, theo Nghị định 91/2020 về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Các doanh nghiệp gửi tin nhắn hay thực hiện cuộc gọi quảng cáo đều phải có brand name.
Theo đó, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tăng cường thanh tra.
Nếu cuộc gọi quảng cáo không đăng ký brand name.
Sẽ bị xử phạt hành chính.
Bên cạnh đó, đơn vị này cũng sẽ làm việc với các ngân hàng để tiến tới việc sử dụng Voice Brand Name khi liên hệ với khách hàng.
Các doanh nghiệp lớn hiện nay là đã thử nghiệm thành công trong cái việc là đảm bảo kỹ thuật là có thể liên mạng.
Tức là một thuê bao mà gọi điện từ một cái voice brand name của mình.
Thì có thể hiện tên trên một cái ở cái thuê bao ở mạng khác để đảm bảo rằng là các cái doanh nghiệp.
Mà thực hiện cái dịch vụ quảng cáo.
sẽ có thể liên hệ với các doanh nghiệp
Hiển thị được, đảm bảo đấy là doanh nghiệp của mình.
Tránh cái việc là giảm thiểu cái nguy cơ bị lừa đảo.
Hay là giảm thiểu cái nguy cơ mà người nghe không muốn nghe các cái cuộc gọi mà không mong muốn.
Đối với các cơ quan nhà nước, hiện nay Bộ Thông tin và Truyền thông đang thực hiện việc phối hợp với Bộ Công an.
Viện kiểm sát, tòa án để thí điểm việc sử dụng Voice Brand Name với các cuộc gọi liên hệ với công dân.
Sau đó, tiến tới triển khai định danh cuộc gọi với toàn bộ các cơ quan nhà nước.
Các chính quyền địa phương.
Khi như thế thì tất cả những cái cơ quan quản lý nhà nước, cơ quan nhà nước mà có cái liên hệ với người dân.
Thì đều có cái định danh tên.
Và bất cứ một cuộc gọi nào đến gọi đến, nếu xưng danh là tôi là cơ quan này, tôi là cơ quan kia.
Thì đấy là lừa đảo.
Thì hiện nay chúng tôi, các nhà mạng phải đầu tư, vừa qua đầu tư nâng cấp.
Làm rất quyết liệt trong 6 tháng thì nay đã xong giải pháp kỹ thuật.
Và việc triển khai thì tôi nghĩ là trong vòng tháng 9, tháng 10 cũng cố gắng chúng tôi sẽ triển khai.
Khi nghe những thông tin về giải pháp mới này, ông Nguyễn Hữu Bằng ở quận Ba Đình.
Thành phố Hà Nội hết sức phấn khởi.
Vì trước đây, không ít người thân, bạn bè xung quanh ông đã từng là nạn nhân.
Của các đối tượng lừa đảo trực tuyến.
Theo ông, khi các đối tượng ngày càng tinh vi hơn thì cần phải có những giải pháp công nghệ hữu hiệu hơn.
Bản thân tôi cũng như người dân đây rất mong muốn là có các biện pháp để mà làm sao mà hạn chế.
Và xử lý được toàn bộ.
Những cái người mạo danh lừa đảo qua điện thoại.
Vừa rồi thì có thông tin là tháng 9 tháng 10 này.
Chính phủ sẽ có đưa vào cái công nghệ mới.
Tôi thấy đấy là một cái biện pháp rất hay.
Để mà người dân khi mà có cuộc điện thoại lạ gọi đến.
Mà có thông tin hiện lên đấy thì người ta cần có nhu cầu nghe thì người ta nghe.
Cùng với những giải pháp về công nghệ.
Chính những người dân cũng cần nâng cao cảnh giác trong việc nhận và thực hiện các cuộc gọi.
Cẩn trọng khi làm theo yêu cầu của các cuộc gọi không xác định.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng, các tổ chức, đơn vị.
Cũng cần thông tin rộng rãi về số điện thoại và các kênh liên lạc chính thức của mình.
Để công dân, khách hàng có thể nắm được, tránh bị mạo danh để lừa đảo.
Thưa quý vị, Chính phủ giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tập trung thực hiện tốt.
Các chính sách an sinh xã hội và sớm đề xuất việc tăng lương tối thiểu cho công nhân lao động.
theo tổ chức
Hiện tại lương tháng tối thiểu dành cho người lao động làm việc trong doanh nghiệp.
Ở vùng 1 là 4,68 triệu đồng, vùng 2 là 4,16 triệu đồng, vùng 3 là 3,64 triệu đồng.
Và vùng thứ tư là 3,25 triệu đồng. Mức này đã tăng 6% so với trước ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Trong khi đó, thì theo khảo sát của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Nửa đầu năm 2023, thu nhập trung bình của công nhân đạt 7,88 triệu đồng.
Trong khi chi tiêu mỗi tháng của gia đình trung bình là 11,7 triệu đồng.
Như vậy, thu nhập chỉ đáp ứng 70% chi tiêu của người được khảo sát.
Mức chi tiêu của người lao động cũng đã tăng 19% so với năm hai nghìn mười tám.
Chủ yếu là do giá cả tiền điện nước tăng cao.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Nội vụ sớm hoàn thiện lộ trình cải cách tiền lương.
Đối với các cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp.
Với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nghiên cứu đề xuất việc tăng lương tối thiểu cho công nhân lao động theo quy định.
Liên Bộ Tài chính, Bộ Công Thương vừa có quyết định điều chỉnh giá xăng dầu thời điểm 15 giờ cùng ngày.
Theo đó, giá xăng các loại giữ nguyên, trong khi giá dầu các loại tăng đồng loạt.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 bán lẻ giữ nguyên.
mươi ba bốn trăm bảy mươi một đồng một lít.
Giá xăng RON 95 bán lẻ giữ nguyên 24.871 đồng một lít.
Đây là mức giá bán được điều chỉnh ngày 5 tháng 9 mới đây.
Đối với giá dầu các loại có sự tăng mạnh.
Dầu diesel tăng 410 đồng một lít, giá bán lẻ 23.055 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 374 đồng một lít, giá bán lẻ là 23.188 đồng một lít.
Dầu ma rút giữ nguyên hiện hành hơn 17.704 đồng một kg.
Tại tỉnh Lạng Sơn.
Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị đang là cửa khẩu đường bộ có hoạt động thông quan hàng hóa nhộn nhịp nhất.
Với trung bình từ 500 đến 700 xe thông quan xuất nhập khẩu một ngày.
Theo lực lượng chức năng, hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Chủ yếu là máy móc thiết bị, linh kiện, phụ tùng ô tô xe máy nguyên chiếc.
Hóa chất, hoa quả tươi để tạo điều kiện tối đa cho doanh nghiệp có đơn hàng xuất nhập khẩu.
Được làm thủ tục thông quan nhanh chóng và thuận lợi nhất, đảm bảo chất lượng hàng hóa.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Hữu Nghị đã đẩy mạnh cải cách và hỗ trợ thủ tục hải quan.
Chủ động ra soát, tham mưu về cơ chế, chính sách, quản lý hoạt động xuất nhập khẩu.
Thống kê từ các lực lượng chức năng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Từ đầu năm đến cuối tháng 8, các đơn vị đã làm thủ tục xuất nhập khẩu.
Cho trên 143.500 lượt phương tiện, trong đó có 101.500 phương tiện nhập khẩu.
Kim ngạch xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tính đến cuối tháng 8.
Ước đạt trên 1,8 tỷ đô la Mỹ.
Theo thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan, xuất khẩu gạo trong 8 tháng qua đạt gần 6 triệu tấn.
Mức cao nhất từ trước đến nay, tăng tới 20% so với cùng kỳ và hoàn thành 89% kế hoạch cả năm.
Trong số các thị trường nhập khẩu Philippines, Trung Quốc, Indonesia.
Là những quốc gia nhập gạo Việt Nam nhiều nhất, với mức tăng trưởng có thị trường đến hơn 15 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong 4 tháng cuối năm nay, tình hình xuất khẩu gạo của Việt Nam được dự báo sẽ tiếp tục tăng trưởng.
Nhờ số lượng đơn hàng tốt từ nhiều thị trường mới.
Tuy nhiên thì các doanh nghiệp xuất khẩu lo ngại nguồn cung không đủ để đáp ứng.
Do nhu cầu ở nhiều nước trên thế giới tăng đột biến.
Theo các chuyên gia và doanh nghiệp xuất khẩu gạo, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam nói riêng.
Khu vực châu Á nói chung sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Trong bối cảnh tình trạng căng thẳng nguồn cung gạo vẫn chưa có dấu hiệu được cải thiện.
Thưa quý vị, Đắk Lắk là địa phương có diện tích sầu riêng lớn thứ hai cả nước sau Tiền Giang.
Đang bước vào vụ thu hoạch rộ.
Thời điểm này năm ngoái, giá thu mua tận vườn cao lắm thì cũng chỉ 55.000 đồng một kg.
Còn năm nay là hơn 80 đồng một kg.
Thậm chí có nhiều vườn được thương lái chốt mức.
Từ 90 đến 100 nghìn đồng một kg, tăng hơn 40% so với vài năm trở lại đây.
Nguyên nhân chính khiến cho sầu riêng đội giá như thế là vì nhu cầu thu mua tăng đột biến.
Thương lái tranh mua tranh bán, ai ra giá cao hơn và chốt sớm hơn thì nông dân sẽ bán.
Tức là hiện tại thì nông dân chủ động chọn thương lái là kênh mua bán chính.
Thay vì chọn mối liên kết bền vững.
Dù là thành viên của hợp tác xã có liên kết từ đầu với doanh nghiệp uy tín trong sản xuất và thu mua sầu riêng.
Nhưng vào vụ thu hoạch rộ, ông Thuận đã chọn hướng bán cho thương lái. Cái chuyện chăm bón thì mình cũng cần đến hợp tác xã là hướng dẫn mình, nhưng mà đến cái chuyện mua và bán là phải có hợp tác xã. Ví dụ hôm nay cái vườn này là cái khu vực này để cho hợp tác xã nó mua, nhưng mà hợp tác xã thì đến ngày đến tháng thì đâu có thấy ai đâu.
Theo nông dân trồng sầu riêng, thương lái thường đến tận vườn trước thời điểm thu hoạch 2 đến 3 tháng và chốt giá sớm.
Trong khi đó, những doanh nghiệp có sự liên kết ngay từ đầu với nông dân.
Hợp tác xã thì lại đến rất muộn, trước thời điểm thu hoạch nửa tháng mới thẩm định chất lượng quả và chốt giá.
Do vậy, nông dân cảm thấy không yên tâm và thường đổ xô đi bán cho thương lái.
Hợp tác xã là cầu nối liên kết giữa nông dân và doanh nghiệp trong việc thu mua sản phẩm.
Nhưng không ít hợp tác xã đang rơi vào tình trạng bị chính thành viên của mình quay lưng.
Hợp tác xã Vạn Xuân, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk có gần 400 thành viên trồng sầu riêng.
Nhưng chỉ có 50% vẫn đang giữ mối liên kết bền vững.
Bà con có một cái tâm lý đó là lợi nhuận á, cho nên khi mà xúc tiến thu mua thì bà con muốn bán sớm.
Có nhiều vườn họ muốn bán sớm để là cho nó an toàn.
Bà con bán qua các cái thương lái cho nên là làm không xây dựng được cái chuỗi giá trị đối với hợp tác xã và doanh nghiệp.
Phải có những cái liên kết hợp tác ổn định lâu dài để đảm bảo cái quyền lợi lẫn nhau.
Và có cùng chia sẻ lợi nhuận, cùng chia sẻ rủi ro.
Các hộ nông dân phải tỉnh táo nhìn nhận.
Tránh là vì có những cái thương lái hoặc là cò đẩy giá lên quá cao.
Mà chúng ta phá vỡ những cái hợp đồng trước đây thì nó sẽ nhiều cái hệ lụy rủi ro.
Với doanh nghiệp khi ký kết hợp đồng với nước xuất khẩu.
Phải tuân thủ nhiều yếu tố, trong đó sản lượng phải đủ lớn và chất lượng phải đảm bảo.
Do vậy, khâu thu mua theo quy trình với nông dân sẽ mất thời gian hơn.
Điều này không đáp ứng nhu cầu muốn mua nhanh, bán nhanh của người nông dân.
Nhưng nếu chọn thương lái là kênh mua bán chính, rủi ro là khó tránh khỏi.
Bởi biến động thị trường, nông dân không thể lường hết được.
Trong giai đoạn sầu riêng tăng giá đột biến như hiện nay.
Thương lái càng tranh giành nhau mua, ảnh hưởng đến mối liên kết của nông dân.
Hợp tác xã, doanh nghiệp. Và nếu mất sự liên kết ấy.
nghĩa là mất sự ổn định và thành vấn
Ổn định và bền vững.
Viện Vi sinh và chống dịch Stanford Hoa Kỳ và Viện Nghiên cứu Tâm Anh.
Thuộc hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã ký kết thỏa thuận hợp tác.
Theo đó, Viện Nghiên cứu Vi sinh và Chống dịch Stanford.
Và Viện Nghiên cứu Tâm Anh thuộc hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Đã thống nhất thỏa thuận hợp tác đào tạo, nghiên cứu và phát triển công nghệ sinh học.
Nghiên cứu phát triển các loại thuốc phòng và trị bệnh.
Ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI và xây dựng hệ thống phòng lab hiện đại.
Cho hoạt động thử nghiệm lâm sàng thuốc tại Viện Nghiên cứu Tâm Anh.
Theo các tiêu chuẩn nghiêm ngặt từ Stanford.
Viện Nghiên cứu Tâm Anh được thành lập từ hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Có mục tiêu thực hiện các nghiên cứu liên quan đến bệnh lý, vaccine.
Tiến hành thử nghiệm lâm sàng các phương pháp phòng ngừa và điều trị mới. Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong bản tin Kinh tế phương Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, mô hình thành phố trực thuộc thành phố sẽ có tính khả thi cao với 5 huyện ngoại.
Đáp ứng nhu cầu cho người lao động, người thu nhập thấp. Một mặt, chỉnh trang khu đô thị hiện hữu, nghiên cứu mô hình phát triển đô thị hiệu quả như phát triển theo định hướng giao thông.
Phát triển các huyện thành các đô thị vệ tinh của thành phố như những đô thị hiện đại.
Đô thị sinh thái, đô thị xanh, đô thị số.
Nhằm thực hiện tốt công tác hỗ trợ các lao động mất việc làm trên địa bàn thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai nhiều giải pháp để giúp đỡ, đặc biệt là khâu đào tạo nghề.
Và kết nối cung cầu cho người lao động và doanh nghiệp tuyển dụng.
Cụ thể, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm cho biết.
Người lao động mất việc nếu đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định của luật lao động.
Sẽ được hỗ trợ 4,5 triệu đồng với những khóa học dưới 3 tháng và 1,5 triệu đồng.
Đối với các khóa học từ 3 tháng trở lên.
Trong đó, 8 lĩnh vực có nhu cầu tuyển dụng cao được thành phố ưu tiên đào tạo nhân lực là.
Công nghệ thông tin, truyền thông, cơ khí, ô tô, cơ khí điện tử, tự động hóa.
Kế toán, tài chính, ngân hàng, quản trị doanh nghiệp, logistics, chăm sóc sức khỏe.
Du lịch, xây dựng, môi trường, đô thị.
Ngoài ra, Sở Lao động Thương binh và Xã hội sẽ tiến hành nâng cấp cổng thông tin điện tử.
Giáo dục nghề nghiệp để bổ sung tính năng gắn kết cung cầu lao động sau khi tốt nghiệp.
Các trình độ giáo dục nghề nghiệp.
Doanh nghiệp có thể gửi thông tin nhu cầu tuyển dụng và tra cứu thông tin nguồn nhân lực.
Sau đào tạo ở các lĩnh vực.
Từ đó có thể tìm kiếm, tuyển dụng được nhân sự đáp ứng nhu cầu của đơn vị.
Thời gian tới, Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu giảm các trường trung cấp công lập và nâng cao chất lượng.
Các cơ sở đào tạo tư thục, cơ sở có vốn đầu tư nước ngoài.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 376 cơ sở giáo dục đào tạo nghề.
Hàng năm có khoảng 125.000 người học tốt nghiệp tham gia vào thị trường lao động.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang ban hành nhiều chương trình, kế hoạch nâng cao chất lượng công tác.
Đào tạo nguồn nhân lực, đặc biệt là đào tạo nghề.
Theo đó, mục tiêu đến năm hai nghìn.
Sẽ đạt nguồn nhân lực đã qua đào tạo là 87%, đến năm 2030 là 89%.
Trong đó tập trung xây dựng kế hoạch, lộ trình cụ thể để tinh giản mạng lưới.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp, đào tạo nghề theo hướng hiện đại.
Cụ thể sẽ giảm ít nhất 20% cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập so với năm 2020.
Giảm khoảng 40% trường trung cấp công lập, nâng cao tỷ lệ cơ sở đào tạo tư thục.
Cơ sở có vốn đầu tư nước ngoài lên khoảng 45.
Ngày 10 tháng 9 tại khu công nghiệp Tân Bình.
Huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, Công an tỉnh Bình Dương phối hợp.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn Viewful Việt Nam tổ chức cuộc thi.
Chiến sĩ phòng cháy chữa cháy năm 2022.
Cuộc thi thu hút rất đông các đội viên đến từ đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Cuộc thi được chia làm hai phần, gồm lý thuyết và thực hành.
Tại đây, các đội thực hiện nhiều phương án phòng cháy chữa cháy.
Như đội hình chữa cháy cơ sở, cách sử dụng các phương tiện chữa cháy có sẵn.
Để dập lửa và triển khai cứu nạn cứu hộ, di dời tài sản khi có cháy xảy ra.
Thông qua cuộc thi đã khích lệ tinh thần của các thành viên trong đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Và phát động phong trào đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy từ nơi làm việc.
Sản xuất đến toàn thể cán bộ công nhân viên trong doanh nghiệp.
Cũng trong ngày 10 tháng 9, chính tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Thuộc 9 quận huyện của thành phố Cần Thơ đã đồng loạt tổ chức thực hiện.
Phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Và đợt tổng thực tập lần này.
Huy động sự tham gia của gần 800 người, gồm thành viên các tổ liên gia an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy, lãnh đạo Ủy ban nhân dân, lực lượng y tế, dân phòng.
Bảo vệ dân phố ở cơ sở và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các phương án thực tập và tình huống giả định để các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tập trung xử lý được tập trung vào các nội dung như phát hiện cháy, báo cháy, gọi điện thoại báo.
Cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cắt điện khu vực xảy ra cháy.
Sử dụng dụng cụ, phương tiện chữa cháy được trang bị tại chỗ để tổ chức chữa cháy.
Cứu người bị nạn, hướng dẫn thoát nạn.
Thực tập phương án phòng cháy chữa cháy của các tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Là hoạt động thiết thực để nâng cao nhận thức, kỹ năng xử lý các tình huống cho các thành viên.
Trong các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và cả người dân của thành phố.
Góp phần làm giảm số vụ cháy, thiệt hại về người và tài sản, nhất là trong các khu dân cư, hộ gia đình.
VN Index đã lấy lại phần lớn điểm số đã mất trong những phiên cuối tháng 8.
Mang lại niềm tin cho các nhà đầu tư.
Chuyên gia cho rằng VN Index vốn.
Có thể là nối tiếp đà tăng trong tháng 9 khi mà thị trường có nhiều chất xúc tác hỗ trợ.
Theo giới phân tích, trong tháng 9, thông tin được chờ đợi nhất là cuộc họp thường niên.
Bàn về lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, dự báo Fed sẽ dừng tăng lãi suất trong đợt này.
Sau một loạt dữ liệu kinh tế cho thấy sự chậm lại trong nền kinh tế Mỹ.
Tại thị trường trong nước, một vấn đề được theo dõi sát sao là thị trường trái phiếu.
Khi có khoảng 25.820 tỷ đồng trái phiếu đáo hạn.
Những phiên giảm điểm mạnh của thị trường có thể sẽ còn diễn ra trong tháng 9.
Dù vậy, bất kỳ đợt điều chỉnh nào nếu có sẽ là cơ hội để các nhà đầu tư.
Theo xu hướng dài hạn, tiếp tục tích lũy thêm hàng.
Dưới góc độ phân tích kỹ thuật, VN Index cũng đang trong quá trình tích lũy.
Cho một sóng tăng dài hạn.
Trong cái bối cảnh hiện tại thì chỉ số VN-Index đã vượt qua khỏi cái mức đỉnh của tháng 8.
Sau một cái áp lực điều chỉnh rất là mạnh của phiên ngày 18 tháng 8 vừa rồi.
Tuy nhiên là điểm tích cực là rất là nhiều cái chỉ số và cũng như là nhiều cổ phiếu.
Cũng đã vượt qua khỏi cái mức đỉnh này.
Thì như vậy thì nhiều khả năng cao là cái đà tăng sẽ tiếp tục được mở rộng trong cái thời điểm tới.
Thì trước mắt là chỉ số VN-Index có thể sẽ có một cái vùng cản gần nhất.
Đó là 1100, 1265, 1260 đến 1265 điểm.
Thì tại cái áp lực kháng cự này thì có thể sẽ gây ra những cái nhịp điều chỉnh ngắn.
Thực tế, bối cảnh thị trường tháng 9 năm nay đã khác xa so với thời điểm năm ngoái.
Cụ thể, mặt bằng lãi suất hiện tại đã thấp hơn đáng kể.
Thậm chí nhiều ý kiến dự.
Báo còn có thể giảm tiếp dù dư địa không còn nhiều.
Bên cạnh đó, số lượng tài khoản mở mới đang có xu hướng tăng trở lại.
Thanh khoản thị trường cũng được cải thiện rõ rệt.
Không chỉ vậy, thị trường cũng đang đón nhận một số thông tin tích cực.
Đến từ hệ thống KRX và tiến trình nâng hạng.
Với những cái thông tin tích cực như vậy thì tôi thấy nhà đầu tư họ đang đón nhận.
Những cái thông tin này và họ đang rất là yên tâm và đặt cái niềm tin vào thị trường chứng khoán.

Sự hồi phục của nền kinh tế dựa trên các chính sách hỗ trợ từ chính phủ.
Từ các cái cơ quan quản lý dựa trên cái sự hồi phục giá cổ phiếu.
Khi mà thị trường đã chạm đáy trong thời gian vừa qua.
Thì tôi nghĩ là số đông các nhà đầu tư hiện nay họ đã bắt đầu quan tâm.
Và họ bắt đầu tham gia vào thị trường.
Và cũng như là cái thanh khoản giá trị giao dịch trên thị trường.
Chúng ta thấy rằng là hiện nay cũng đang duy trì ở mức mặt bằng rất là cao.
Trung bình chúng ta đã những cái phiên gần đây đã trên một mức là 1 tỷ đô.
Thì như vậy thì đó là những cái điểm tích cực mà chúng ta thấy rằng là cái tâm lý của nhà đầu tư hiện nay.
Đang thể hiện cái sự lạc quan đối với thị trường chứng khoán.
Trong cái bối cảnh là cái dòng tiền đang bị sức ép về đầu tư.
Khi mà không còn một cái kênh đầu tư hấp dẫn so với cái kênh chứng khoán hiện nay.
Dù vậy, các chuyên gia vẫn đưa ra một số yếu tố.
Có thể tác động đến thị trường chứng khoán trong tháng 9.
Đó là áp lực tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng vẫn còn.
Đặc biệt, định giá thị trường và cổ phiếu hiện không còn rẻ.
Động thái chốt lời dự kiến sẽ gia tăng.
Do đó, câu chuyện đầu tư vẫn sẽ thuộc về những nhóm ngành dẫn đầu.
Như chứng khoán, bất động sản khi nhiều kỳ vọng chưa phản ánh hết.
Theo đó, nhóm doanh nghiệp bất động sản kỳ vọng dần thu hẹp rủi ro và hồi phục từ đáy.
Dòng chứng khoán vẫn sẽ hưởng lợi khi thanh khoản thị trường tiếp tục cải thiện.
Dù còn hơn một tháng nữa mới đến Tết Trung Thu.
Nhưng một số quán cà phê ở thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu trang trí lồng đèn.
Đầu lân mini.
Và các hình ảnh về Trung thu tạo nên không khí rộn ràng háo hức.
Thu hút người dân, đặc biệt là các bạn trẻ đến thưởng thức chụp ảnh.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tại quán cà phê Cà Phê trên đường Độc Lập, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Được trang trí khắp không gian quán để đón Tết Trung thu sớm.
Từ tầng trệt đến tầng 1 của quán được trang trí rất bắt mắt.
Với lồng đèn ông sao, đầu lân, trống cơm, tạo không gian rực rỡ cho khách đến tham quan chụp ảnh.
Tới mùa Trung thu thì tự nhiên cái không khí nó ùa về.
Cái mình tới ngay những cái quán như thế này trang trí những cái lồng đèn Trung thu.
Thì mình cảm thấy là tuổi thơ của mình nó ùa về.
Thấy rất là nhìn nó bắt mắt.
Nó có một cái sức gì đó là nó hấp dẫn, nó thu hút em.
Chỉ muốn là thay đồ đẹp để mình chụp hình lên thôi.
Tạo một cảm giác rất là gần gũi.
Rất nó gợi nhớ về những cái ký ức mà tuổi thơ lúc mà tụi em còn nhỏ.
Những chú heo đất nè, rồi những chiếc lồng đèn ngôi sao.
Con gà nữa, rất là gợi nhớ về tuổi thơ.
Rất là nhiều ký ức ùa về đối với em, rất là xúc động luôn.
Không chỉ trang trí màu sắc Tết Trung thu truyền thống ấm cúng.
Quán cà phê còn cho khách đến trải nghiệm làm đồ thủ công và tô tượng.
Bên cạnh đó, tổ chức quyên góp tùy tâm.
Thông qua hình thức đóng góp vào heo đất.
Để gây quỹ tổ chức tặng quà cho các em nhỏ.
Cụ già neo đơn vào dịp Trung thu.
Bây giờ là vô mùa trung thu.
Nên tụi em sẽ trang trí mùa Trung thu.
Theo chủ đạo là màu đỏ với lại màu trắng.
Sau mấy ngày mà tụi em trang trí Trung thu thì.
Lượng khách thì nó cũng dồn về đông cũng được.
Mọi người chú ý sẽ nhiều hơn.
Quán cà phê nàng trên đường Nguyễn Hữu Đàm.
Quận Tân Phú cũng đã trang trí trung thu từ đầu tháng 8.
Tuy phong cách của quán không quá cầu kỳ.
Nhưng với không gian có cây cảnh và điểm nhấn.
Là những chiếc lồng đèn nhiều màu sắc.
Vào dịp cuối tuần, những gia đình có con nhỏ.
Và các bạn trẻ rất thích đến đây.
Bởi không gian yên tĩnh, trong lành.
Có những quán cà phê như thế này.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đã giúp cho khách đến đây.
Như được hồi tưởng lại tuổi thơ của mình.
Và cảm nhận được một mùa Tết Trung Thu.
Đang đến rất gần.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.